Cần tập trung triển khai chương trình hành động về hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong quá trình xây dựng và triển khai chương trình hành động cụ thể tại các bộ, ngành, địa phương.
Cần chú ý gắn việc thực thi các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế với quá trình cải cách.
Hoàn thiện thể chế luật pháp, tái cơ cấu kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Diễn đàn Hội nhập Kinh tế Quốc tế Việt Nam 2017 diễn ra vào sáng nay.
Năm 2018 là một thời điểm bước ngoặt hết sức quan trọng trong lộ trình thực thi các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Bên cạnh đánh giá những thành công trong phát triển kinh tế xã hội 10 năm qua.
Vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế cần khắc phục. Nguyên nhân khiến chúng ta chưa triển khai hiệu quả.
Các chủ trương chính sách bắt nguồn từ sự phối hợp chưa hài hòa giữa các cấp, các ngành.
Các cái chính sách hiện nay là chưa được thực hiện một cách đồng bộ, kể cả hệ thống luật pháp, cơ chế.
Và chưa gắn kết chặt chẽ.
Với quá trình nâng cao năng lực cạnh tranh, bảo vệ môi trường sinh thái.
Hội nhập kinh tế quốc tế chưa được phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với hội nhập trong các cái lĩnh vực khác.
Về mặt thể chế thì một là về lý thuyết thì thể chế có 3 thành phần cơ bản thì.
Thứ nhất, về hệ thống pháp luật, quy tắc chuẩn mực điều chỉnh.
Thứ hai là về cách thức thực thi các hệ thống quy tắc chuẩn mực.
Và thứ ba là cơ chế thực thi giám sát và xử lý vi phạm.
Thì hiện nay là theo đánh giá của các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Thì Việt Nam là cần phải tập trung hoàn thiện cái thành tố thứ hai và thứ ba.
Đấy, tức là việc thực thi các hệ thống quy tắc chuẩn mực và cái cơ chế thực thi giám sát và xử lý các cái vi phạm.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam kiên trì chủ trương hội nhập toàn diện với trọng tâm là hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Tư tưởng bảo hộ thương mại đang xuất hiện ở một số nước.
Việt Nam vẫn quyết tâm hội nhập kinh tế quốc tế, thể hiện rõ nhất là tại hội nghị APEC vừa qua.
Việt Nam đã đưa ra chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung để kết nối các nền kinh tế thành viên APEC.
Hướng tới mục tiêu ủng hộ một hệ thống thương mại đa phương dựa trên quy tắc, tự do, công bằng, mở, minh bạch và bao trùm.
Mà tập trung tổ chức lại bên trong của nền kinh tế theo quan điểm kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phải cải cách mạnh mẽ bên trong.
Về kinh tế để phù hợp với hội nhập kinh tế từ việc tổ chức lại sản xuất, an toàn thực phẩm, xây dựng thương hiệu đến tái cơ cấu mạnh mẽ.
Thực chất nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng, phát huy mạnh mẽ chính phủ kiến tạo để tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Và nhất là tạo lập môi trường kinh doanh.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam coi hội nhập kinh tế quốc tế là động lực để cải cách kinh tế, thúc đẩy tăng trưởng và phát triển kinh tế.
Phát huy vai trò chính phủ kiến tạo phát triển, từng bước hoàn thiện thể chế pháp luật, tạo lập môi trường kinh doanh thực sự minh bạch.
Bình đẳng và cạnh tranh lành mạnh cho các doanh nghiệp trong nước và các nhà đầu tư quốc tế.
Xóa bỏ các giấy phép con, giao cản, cắt giảm thủ tục, giảm chi phí cho doanh nghiệp và người dân.

Nhất là tạo điều kiện cho kinh doanh.
Các ban chỉ đạo liên ngành hội nhập kinh tế cần phát huy và tăng cường hơn nữa.
Kết nối, điều phối các bộ ngành địa phương để tổ chức triển khai hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt tập trung nghiên cứu các vấn đề mới về hội nhập kinh tế quốc tế như tác động của việc tham gia các FTA thế hệ mới.
Xu hướng chuyển dịch trọng tâm hợp tác trong các khuôn khổ khu vực và toàn cầu như ASEAN, APEC, ASEM.
WTO, tác động của tình hình kinh tế chính trị thế giới tới tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.